Thưa quý vị, đợt bão lũ kỷ lục trong tháng 10 vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề cho nhân dân các tỉnh miền Trung nước ta.
Bên cạnh những mất mát đau thương thì từ trong nghịch cảnh, chúng ta thấy nổi lên những phẩm chất sáng ngời.
Đó là sự đùm bọc sẻ chia từ những tấm lòng trên khắp mọi miền đất nước.
Tuy nhiên, làm từ thiện như thế nào để tránh được những hệ lụy phát sinh từ những hành động đẹp đó?
Đây đang là vấn đề được nhiều người quan tâm.
Và ngày hôm nay, nhà báo Hoàng Lâm, Tổng thư ký Tòa soạn Báo Lao động, vị khách mời của chương trình.
Sẽ gửi tới quý vị những thông tin liên quan qua phần trò chuyện sau đây cùng với biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin mời chị Thúy Quỳnh ạ.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2 và cũng xin được chân thành cảm ơn nhà báo Hoàng Lâm đã nhận lời tham dự chương trình hôm nay ạ.
Trước khi bắt đầu cuộc trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Sau đợt bão lũ trong tháng 10, người dân các tỉnh miền Trung đã được đón nhận tấm lòng chia ngọt sẻ bùi từ đồng bào cả nước.
Nhưng cũng từ đây, nhiều vấn đề bất cập trong việc làm từ thiện cũng đã nảy sinh.
Nhiều người từ xa tới trao quà nhưng không liên hệ với địa phương mà muốn chủ động đi phát.
Dẫn tới không nắm được danh sách đâu là hộ cần giúp.
Việc tự đi vào vùng lũ mà không nắm được đường xá cũng dẫn tới rất nhiều nguy cơ mất an toàn.
Chưa hết, danh mục hàng hóa nào là cần thiết, phát hàng hay phát tiền.
Đó là những vấn đề gây tranh cãi, khiến dư luận không khỏi băn khoăn về cách làm từ thiện như thế nào cho đúng.
Thưa nhà báo Hoàng Lâm, rõ ràng làm từ thiện là quý.
Thế nhưng mà sau đợt bão lũ vừa rồi ở miền Trung thì cũng có rất nhiều ý kiến băn khoăn cho rằng là làm thế nào để chúng ta từ thiện cho đúng và cho hiệu quả.
Trong câu chuyện từ thiện thì nó có hai vấn đề.
Một là như các cụ ngày xưa cũng đã nói là của cho thì không bằng cách cho.
Và cái thứ hai là cái sự công bằng.
Làm sao cho đúng đối tượng, làm sao cho đúng cái người cần hỗ trợ và làm sao để từng cái hàng và những cái đồ dùng, thậm chí là tiền đến đúng cái đối tượng.
Thì đấy là vấn đề tôi nghĩ là không phải là dễ.
Và trong cái đợt cứu trợ ủng hộ từ thiện trong đợt lũ lụt vừa qua thì dư luận, báo chí cũng đã lên tiếng rằng thực sự là chúng ta cũng có một số các vấn đề trong đó.
Đặc biệt là một là vấn đề về việc.
Tại sao một số cá nhân họ có thể huy động một khoản tiền lớn như vậy?
Tại sao ở một số địa phương vẫn còn có cái câu chuyện người dân phản ứng?
Và đấy là những cái mà tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải có những cái biện pháp để mà điều chỉnh.
Vừa rồi thì Thủ tướng cũng đã chỉ thị Bộ Tài chính là xây dựng nghị định mới thay thế cho Nghị định 64.
Về vận động tiếp nhận, phân phối và sử dụng các nguồn đóng góp tự nguyện.
Nhằm mở rộng tạo điều kiện cho các tổ chức cá nhân phát huy được tinh thần tương thân tương ái.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về quyết định này ạ? Tôi nghĩ đây là một cái yêu cầu rất là kịp thời, và tôi nghĩ rằng là khi đã có sửa đổi và mục đích của cái việc sửa đổi này chính là để cho công tác từ thiện được hiệu quả, nó có sự phối hợp giữa việc quản lý của nhà nước với cái tinh thần.
Tương thân tương ái với cái sự vận động của mỗi cá nhân làm sao cho hòa hợp và trên tinh thần là có cơ sở pháp lý, trên tinh thần là chúng ta vẫn phải tuân thủ các cái quy định của pháp luật.
Nhưng để làm sao cái tinh thần tương thân tương ái, cái tinh thần từ thiện được lan tỏa.
Và tạo điều kiện cho mỗi cá nhân, mỗi tổ chức tham gia từ thiện nhiều hơn nữa.
Bởi vì trong thời gian tới, theo cái dự kiến là chúng ta bị ảnh hưởng bởi khí hậu toàn cầu.
Và biến đổi khí hậu nó sẽ còn những cái khó khăn, còn những cái đợt thiên tai trong năm tới và thời gian tới.
Thì cái việc thay đổi này nó sẽ góp phần cho.
Cái việc từ thiện chúng ta đúng hơn, đủ hơn, cái cách cho cũng tốt hơn.
Cái của cho cũng được nhiều hơn và mỗi cái người dân chịu thiệt hại sẽ được nhận những cái sự hỗ trợ nó đầy đủ hơn nữa.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, người Việt Nam có truyền thống quý báu là đùm bọc tương trợ cho nhau trong những lúc khó khăn.
Thế nhưng làm thế nào cho đúng và cho hiệu quả để phát huy được nguồn lực trong xã hội đến với được những hộ gia đình?
Những người khó khăn nhất trong bão lũ thì lại phải đòi hỏi sự phối hợp chặt chẽ.
Giữa cả chính quyền và nhân dân để mỗi hoạt động từ thiện vừa đúng pháp luật lại vừa phát huy được tình người trong hoạn nạn.
Đến đây thì phần trao đổi của tôi với vị khách mời hôm nay cũng xin được kết thúc.